Tòa án Nhân dân tp Hà Nội vừa có thông báo kháng cáo trong vụ án Việt Á.
Theo thông báo, cựu Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cùng 11 bị cáo liên quan đến vụ án Việt Á đã có đơn kháng cáo.
Trong đó, cựu Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long và bị cáo Phan Quốc Việt, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Công nghệ Việt Á.
Viết tắt là công ty Việt Á, cùng kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Bị cáo Vũ Đình Hiệp, Phó Tổng Giám đốc Công ty Việt Á kháng cáo, đề nghị xem xét, đánh giá lại bản chất của vụ án và tội danh đối với bị cáo.
Liên quan đến vụ án này, công ty Việt Á cũng kháng cáo, đề nghị không tịch thu xung công quỹ nhà nước số tiền được xác định là hưởng lợi bất chính.
Từ việc bán kit xét nghiệm covid mười chín cho các tổ chức cá nhân không bị xem xét khởi tố trong vụ án.
Công ty Việt Á cũng đề nghị các tổ chức mua kit test xét nghiệm của doanh nghiệp này mà không qua thủ tục đấu thầu phải thanh toán tiền cho công ty Việt Á như hợp đồng đã ký kết.
Ngoài ra, công ty Việt Á còn kháng cáo đề nghị tòa án cấp phúc thẩm hủy bỏ các biện pháp phong tỏa, hạn chế giao dịch đối với các tài khoản ngân hàng của doanh nghiệp này.
Và các doanh nghiệp trong hệ thống của công ty Việt Á không liên quan đến vụ án.
Một số cá nhân có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan cũng kháng cáo, đề nghị tòa án cấp phúc thẩm xem xét về phần tài sản liên quan.
Trước đó, chiều ngày 12 tháng 1 năm 2024, Hội đồng xét xử sơ thẩm Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án sơ thẩm đối với 38 bị cáo trong vụ án Việt Á.
Bị cáo Nguyễn Thanh Long nhận mức án 18 năm tù tội nhận hối lộ. Bị cáo Phan Quốc Việt bị tuyên phạt 29 năm tù về hai tội đưa hối lộ và vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Thông tin mới về vụ giám đốc phòng giao dịch ngân hàng Hà Hải Đăng, chú quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã tiếp tục khởi tố, bắt tạm giam thêm 3 bị can.
Từ năm 2019 đến năm 2022, ngoài công việc chính là giám đốc phòng giao dịch của Ngân hàng An Bình tại thị trấn Nam Phước.
Huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam, Hải Đăng còn kinh doanh thêm bất động sản.
Để có tiền đầu tư, Đăng đã vay mượn tiền của nhiều bị hại, tổng số tiền Đăng chiếm đoạt của các bị hại lên đến 14 tỷ đồng.
Tiếp tục mở rộng điều tra vụ án, ngày 20 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam thêm ba bị can gồm Nguyễn Văn Dũng, chú huyện Duy Xuyên, Nguyễn Thị Hiền, chú huyện Thăng Bình và Nguyễn Thiên Ân.
Chú thành phố Đà Nẵng, đều là nhân viên phòng giao dịch Nam Phước, Ngân hàng Thương mại Cổ phần An Bình, về hành vi giả mạo trong công tác và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các quy định trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Nam phê chuẩn và cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Nam đã tống đạt.
Thực hiện đợt cao điểm tuần tra kiểm soát, đảm bảo an ninh biên giới vùng biển và chống khai thác IUU trước, trong và sau Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Từ ngày 18 đến ngày 21 tháng 2 năm 2024.
Trong lúc tuần tra kiểm soát, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Hà Tĩnh đã phát hiện bắt giữ 5 vụ, 5 tàu giã cào với 29 thuyền viên có hành vi đánh bắt, khai thác hải sản trái phép trên biển.
Cụ thể, vào lúc 19 h 35 phút ngày 18 tháng 2, tại vùng biển Nghi Xuân, cách bờ khoảng 8 hải lý, lực lượng tuần tra đã phát hiện bắt giữ hai tàu cá mang biển kiểm soát NA 99926 TS do Nguyễn Văn Thanh làm chủ phương tiện.
Và tàu cá mang số hiệu na.

Lúc 19 h 41 phút ngày 18 tháng 2, tại vùng biển huyện Cẩm Xuyên, cách bờ khoảng 9 hải lý, lực lượng tuần tra kiểm soát phát hiện bắt giữ tàu mang biển kiểm soát HT 9035S 56 TS do ông Bùi Quang Dũng làm chủ phương tiện. Trên.

Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh hoàn chỉnh hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Ông Phạm Chí Quang, Vụ trưởng Vụ Chính sách Tiền tệ Ngân hàng Nhà nước cho biết, ngày 23 tháng 2 năm 2024 là thời hạn cuối cùng để các tổ chức tín dụng báo cáo tình hình công bố lãi suất cho vay bình quân.
Thời gian tới, Ngân hàng Nhà nước sẽ lập một website tập trung tất cả đường link công bố lãi suất của các tổ chức tín dụng.
Tuy nhiên, theo đại diện của các tổ chức tín dụng.
Việc công khai lãi suất cho vay đối với các khách hàng cá nhân thì không gặp khó khăn, nhưng đối với khách hàng tổ chức thì thực sự vướng mắc.
Bởi vì ngân hàng xác định lãi suất cho vay đối với khách hàng tổ chức trên cơ sở rủi ro tổng thể và lợi ích tổng thể của khách hàng.
Bên cạnh hoạt động tín dụng, các khách hàng tổ chức cũng có tiền gửi tại ngân hàng, sử dụng các dịch vụ khác của ngân hàng.
Do vậy, lãi suất cho vay không phản ánh toàn bộ chi phí khách hàng. Vì vậy, chỉ nên công khai lãi suất cho vay đối với khách hàng là cá nhân.
Bên cạnh đó, đối với khách hàng cá nhân thì ngân hàng cho vay theo sản phẩm nên việc công khai lãi suất là tương đối thuận lợi.
Tuy nhiên, đối với khách hàng doanh nghiệp, lãi suất cho vay lại phụ thuộc vào từng doanh nghiệp, từng nhóm doanh nghiệp.
Nên đề nghị chỉ công khai lãi suất cho vay cá nhân, không công khai lãi suất cho vay doanh nghiệp.
Trước các kiến nghị của các tổ chức tín dụng, Ngân hàng Nhà nước sẽ tổng hợp và có giải pháp tháo gỡ phù hợp.
Vùng biển thị xã Hoàng Mai và Cửa Lò, Nghệ An đang vào mùa cá cơm.
Mỗi tàu 10 đến 12 ngư dân đánh bắt được 25 đến 50 tấn sau hơn 4 ngày ra khơi, thu về 250 đến 500 triệu đồng.
Từ mùng 5 Tết, ngày 14 tháng 2 đến nay, tại cảng cá Quỳnh Lập, thị xã Hoàng Mai.
Mỗi ngày có hơn 10 tàu cá công suất 600 đến 1.000 mã lực về neo đậu với khoang cá đầy ắp cá cơm.
Ngư dân bỏ cá vào khay nhựa.
Đặt lên thang sắt dài 5 mét để vận chuyển từ tàu lên cảng.
Thời tiết đầu năm thuận lợi, mỗi chuyến ra khơi đánh bắt cá cơm, trung bình một tàu bắt được 20 35 tấn, thu về 250 đến 400 triệu đồng.
Tàu đông nhân lực, công suất lớn trên 1.000 mã lực có thể lãi hơn 500 triệu đồng lúc chúng đậm 50 70 tấn cá cơm.
Sau khi trừ hết chi phí, lời hơn một nửa.
Tại cảng cá Nghi Thủy, thị xã Cửa Lò, 4 hôm nay từ tờ mờ sáng, hàng trăm thương lái, chủ cửa hàng đông lạnh.
Đã đến cầu cảng thu mua cá cơm.
Của các ngư dân đánh bắt bằng thuyền công suất nhỏ dưới 100 mã lực, cách bờ khoảng 20 hải lý.
Theo lãnh đạo phường Nghi Thủy, địa bàn có gần 100 tàu thuyền các loại, chủ yếu đánh bắt gần bờ.
Mỗi chuyến ra khơi 2 đến 3 ngày. Một tuần qua, mỗi phương tiện bắt được 5 đến 20 tấn cá cơm, nhiều hiếm có so với ngày thường.
Ngoài nhập cho thương lái, nhiều ngư dân mang cá về nhà cất làm thực phẩm hoặc lái xe máy, ô tô tải cỡ nhỏ.
Trở đi bán lẻ tại các chợ, nhập cho chủ cửa hàng đông lạnh với giá cao hơn 3 năm đồng một kg so với bán tại cảng.
Sau chuyến ra khơi đánh bắt xuyên Tết trên biển, thời điểm này nhiều tàu cá tại Khánh Hòa đã mang hải sản về bờ cho các thương lái.
Theo đánh giá, chuyến biển đầu năm của ngư dân Khánh Hòa tương đối thuận lợi, sản lượng đánh bắt cá đạt khá cao so với mong đợi của bà con.
Ngoài ra, các loại hải sản hiện nay cũng được thu mua ở mức giá ổn định.
Nên ngư dân rất phấn khởi.
Ngay từ sáng sớm, tại khu vực cảng cá Hòn Rớ, thành phố Nha Trang đã rộn rã tiếng cười nói của bà con ngư dân.
Hàng chục chiếc tàu cá đã mang thành quả của chuyến biển xuyên Tết về bờ.
Năm nay thời tiết thuận lợi, trời nắng ấm, ngư dân vươn khơi khai thác đánh bắt hải sản đạt sản lượng khá cao so với mọi năm.
Đến hết ngày 11 tháng Giêng, toàn tỉnh đã có khoảng 40 trên tổng số 103 tàu cá khai thác xuyên Tết trở về cập cảng lên cá.
Trong đó, các tàu lưới rê đạt sản lượng trung bình từ 8 đến 10 tấn một tàu.
Các tàu câu cá ngừ đại dương đạt sản lượng trung bình hơn 2 tấn một tàu.
Đặc biệt, năm nay có những tàu câu cá ngừ đại dương đạt đến từ 80 đến 100 con một tàu, trọng lượng dao động từ 30 đến 40 kg một con. Khai thác được 50 mấy con, 53 con. Tất cả mọi người anh em.

đặc biệt năm nay có những tàu cá ngửi đại dương đạt đến từ tám mươi đến một trăm linh con một tàu
Tích cực thực hiện các giải pháp tháo gỡ thẻ vàng của Ủy ban châu Âu EC đối với thủy sản đánh bắt của Việt Nam.
Hoàn thiện các quy định về chống khai thác bất hợp pháp IUU.
Ban quản lý cảng cá Hòn Dớ thì cũng bố trí trực 24 trên 24.
Cũng công tác chuẩn bị để mà tiếp đón này thì rất là chu đáo.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất cho bà con và ngay sau khi mà trở về thì thuận lợi để bốc dỡ thủy sản.
Song song với đấy thì ban quản lý cũng liên tục nhắc nhở, tuyên truyền.
Cho bà con ngư dân về cái trách nhiệm khai thác thủy sản.
Không vi phạm các quy định của luật thủy sản 2017.
Và cũng góp phần để mà xây dựng một cái nghề cá bền vững, có trách nhiệm.
Sau những ảnh hưởng của thời tiết, dịch bệnh khiến tình hình khai thác thủy sản gặp nhiều khó khăn trong năm cũ.
Thì những khởi sắc trong chuyến biển đầu năm này sẽ là động lực thúc đẩy ngư dân Khánh Hòa vươn khơi trong thời gian tới.
Dự kiến từ nay đến rằm tháng Giêng.
Cảng Hòn Rớ sẽ tiếp tục đón hàng chục tàu cá khai thác xuyên Tết trở về.
Ngoài ra ở chiều ngược lại, các tàu khai thác xa bờ khác cũng đang tất bật chuẩn bị nhiên liệu, vật tư để vươn khơi bám biển.
Trong 10 ngày qua, Ban Quản lý Cảng cá Hòn Rớ ghi nhận có 46 tàu cá của ngư dân trong và ngoài tỉnh Khánh Hòa xuất bến vươn khơi khai thác hải sản.
Tại vùng cao Quảng Trị, nhiều mô hình nông nghiệp kết hợp với du lịch đang được phát huy hiệu quả.
Đặc biệt là dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Hàng trăm ngàn khách đã đến với các mô hình này, đem lại nguồn thu nhập đáng kể cho người nông dân.
Thông qua các mô hình không chỉ mang lại giá trị to lớn về mặt sản xuất nông nghiệp.
Mà còn góp phần phát triển và quảng bá du lịch các địa phương ở vùng cao Quảng Trị.
Tại khu du lịch Chân Trời Farm ở Kha Sanh, Hướng Hóa.
Trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn, mỗi ngày nơi đây đón hơn 2.000 lượt khách đến tham quan trải nghiệm.
Tôi thấy cái mô hình ở đây rất là tuyệt vời, không khí trong lành.
Rồi là cây cối với là những cái con thú là rất là thiên nhiên, hòa đồng với thiên nhiên và với con người.
Chúng tôi sẽ hướng tới phát triển làm farm stay, chỗ để nghỉ lại cắm trại qua đêm.
Và kết hợp các trồng rau nông nghiệp là nông nghiệp sạch để du khách tự thu hoạch và trải nghiệm.
Hiện tại trên địa bàn huyện Hướng Hóa có hơn 10 mô hình nông nghiệp kết hợp du lịch.
Khi đến với các mô hình này, du khách sẽ được trải nghiệm các hoạt động thú vị như tìm hiểu về các vườn cây ăn trái.
Tham quan.
Tự tay thu hoạch trái cây hay trồng cây, đặc biệt là có được những điểm check-in hết sức lý tưởng.
Huyện sẽ đẩy nhanh cái tiến độ quy hoạch vùng, tăng cường công tác truyền thông, quảng bá.
Và liên kết với các đơn vị lữ hành, các đơn vị làm du lịch để kết nối các cái tour tuyến đến với huyện Hướng Hóa nhiều hơn.
Làm giàu hơn và làm phong phú hơn các cái mô hình về du lịch, các cái sản phẩm du lịch.
Toàn tỉnh Quảng Trị có hơn 20 mô hình nông nghiệp kết hợp du lịch.
Dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn đã có hơn 150.000 lượt khách đến với các mô hình này.
Qua đây đã giúp giải quyết đầu ra cho nông sản và thúc đẩy phát triển thương mại nông nghiệp.
Một hướng đi mới cho phát triển nông nghiệp cũng như du lịch ở vùng cao Quảng Trị.
Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị cùng theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị, vừa kết thúc kỳ nghỉ Tết, nông dân trồng sầu riêng, cà phê, lúa gạo trên cả nước.
Đã phấn khởi bắt tay vào sản xuất vụ mùa mới khi mà giá các loại hàng này liên tục lập đỉnh.
Trong thời gian nghỉ Tết, nhiều vựa sầu riêng tại Tiền Giang gần như không có ngày nghỉ.
Vì ngày nào thương lái cũng phát giá đến nhà vườn.
Từ mùng 4 Tết, giá sầu riêng đã leo đến mức trên 200.000 đồng một ký và nằm đến hiện nay.
Mức giá này dành cho sầu riêng Thái loại 1 và loại 2.
Từ 180.000 đồng đến 185.000 đồng một ký.
Theo nhiều nhà vườn, giá sầu riêng cận Tết năm nay còn cao hơn năm ngoái do thị trường Trung Quốc hút hàng.
Hiện sầu riêng Việt Nam đang một mình một chợ tại Trung Quốc.
Nhất là dịp Tết Nguyên đán, nhu cầu biếu tặng của người dân nước này tăng cao.
Trong khi đó, nguồn cung hàng trái vụ có số lượng hạn chế nên giá đứng ở mức cao chót vót.
Trong khi đó, mặt hàng cà phê giá cũng đang lập đỉnh.
Kể từ ngày 18 tháng 2, giá cà phê tăng sốc hơn
400 đồng một ký, vượt qua mọi đỉnh dự đoán trước đó.
Tại tỉnh Đắk Lắk, cà phê hiện đang được thu mua ở mức 80.100 đến 80.200 đồng một ký.
Lâm Đồng từ 79.500 đồng một ký, Gia Lai từ 80 đến 80.100 đồng một ký.
Và cao nhất là tại Đắk Nông từ 80.500 đồng một ký.
Theo lý giải của các chuyên gia, ở thời điểm hiện nay, có lẽ nhà nhập khẩu đã tính toán được sản lượng cà phê toàn cầu.
Sau khi Việt Nam kết thúc vụ thu hoạch.
Nguồn cung hạn chế trong khi vận.
Chuyển đường biển gián đoạn, biến đổi khí hậu khó lường khiến cho giá cà phê tăng lên.
Ngay sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Giáp Thìn, các doanh nghiệp bắt tay vào sản xuất.
Từ những ngày đầu năm, các đơn hàng đã tới tấp khiến các doanh nghiệp phải tăng tốc sản xuất để kịp tiến độ.
Theo số liệu của Bộ Công Thương, xuất nhập khẩu hàng hóa tháng đầu tiên của năm 2024 tăng mạnh.
Đạt hơn 64 tỷ usd, tăng gần 38% cùng kỳ năm ngoái.
Riêng xuất khẩu tăng 42%, khoảng 33.
Tỷ đô la Mỹ. Đây cũng là mức tăng cao nhất từ tháng 4 năm 2022.
Xuất khẩu tăng mạnh nhờ động lực từ hai nhóm ngành chính là nông lâm thủy sản và công nghiệp chế biến.
Tăng lần lượt gần 97% và 38.
Điển hình như mặt hàng gạo, nửa đầu tháng 1 năm 2024, Việt Nam xuất khẩu 194.074 tấn gạo.
Kim ngạch đạt 134,57 triệu đô la Mỹ.
Với mặt hàng rau quả tháng 1 năm 2024, kim ngạch xuất khẩu rau quả đạt khoảng 458.
Tăng 89,2% so với cùng kỳ năm 2023.
Đáng chú ý, nhiều đơn hàng xuất khẩu rau quả tăng trong quý 1 năm 2023.
Trong đó sầu riêng vẫn rất có triển vọng, mở ra tín hiệu tích cực cho ngành.
dự báo về tình hình xuất nhập khẩu trong năm hai nghìn hai mươi
Cục xuất nhập khẩu thông tin năm 2024, bối cảnh thế giới được dự báo.
Tiếp tục có những chuyển biến lớn và khó lường với nhiều cơ hội và thách thức đan xen.
Cụ thể, xu hướng phi toàn cầu hóa đang trỗi dậy mạnh mẽ.
Chính sách bảo hộ xuất hiện trở lại ở nhiều nước.
Dưới các hình thức khác nhau, các nước phát triển đang ngày càng quan tâm nhiều đến các vấn đề an toàn.
Cho người tiêu dùng phát triển bền vững, chống biến đổi khí hậu.
Từ đó dựng lên những tiêu chuẩn và quy định mới với các sản phẩm nhập khẩu.
Năm 2023 là một năm thắng lớn của ngành lúa gạo Việt Nam.
Khi sản lượng lẫn kim ngạch xuất khẩu đều tăng mạnh.
Và để ngành này phát triển một cách bền vững, ngành này cần thay đổi tư duy.
Từ tư duy nhỏ lẻ sang làm ăn lớn, chiến lược hơn.
Bên cạnh đó cần tiếp tục đẩy mạnh, tăng cường liên kết giữa nhà nước.
Nhà khoa học, doanh nghiệp và nông dân.
2023, xuất khẩu gạo Việt Nam ước đạt 8,34 triệu tấn về lượng.
Và hơn 4,8 tỷ đô la Mỹ về giá trị, tăng tương ứng 17,7% về lượng.
Và 39,4% về giá trị so với cùng kỳ năm 2022.
Đây là con số ấn tượng, đánh dấu cột mốc mới trong xuất khẩu gạo ở Việt Nam.
Dù ngành gạo lập kỷ lục về xuất khẩu nhưng vẫn bộc lộ yếu tố chưa bền vững.
Do đó, các chuyên gia cho rằng cần đưa ra những giải pháp đường dài để gạo Việt phát triển bền vững.
Sự liên kết giữa doanh nghiệp và nông dân để mang lại lợi ích cho cả đôi bên.
Đây là giải pháp căn cơ được các doanh nghiệp nhìn nhận là vô cùng quan trọng.
Thế nhưng vấn đề này là một thách thức lớn.
Cái quan trọng nhất vẫn là cái vấn đề liên kết giữa sản xuất với tiêu thụ.
Đây là một cái vấn đề cốt lõi để chúng ta phát triển ổn định cái ngành hàng lúa gạo.
Nếu nói về cái liên kết giữa doanh nghiệp với nông dân thì bây giờ cái con số rất ít, chúng ta biết rồi.
Ví dụ như là cái diện tích trồng lúa của Việt Nam ta nói chung hay là đồng bằng sông Cửu Long nói riêng.
Thì trung bình đâu đó nó khoảng gần 4 triệu hecta.
Thế nhưng mà cái diện tích mà liên kết thì đâu đó nó cũng chỉ khoảng 5% thôi.
Ví dụ như là chỉ có khoảng là.
Vài trăm ngàn hecta thì cái con số đó là quá ít.
Điểm nghẽn lớn nhất cho vấn đề liên kết giữa nông dân và doanh nghiệp không gắn kết được vì có nhiều trung gian.
Trong thời gian qua, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng như các tỉnh thành.
Đã có nhiều giải pháp để khuyến khích liên kết sản xuất, tiêu thụ lúa gạo.
Nhưng đến nay, diện tích lúa có liên kết với doanh nghiệp mới đạt 25%.
Chính vì vậy, mặc dù năm 2023 được xem là thành công về phương diện xuất khẩu.
Nhưng nhiều thời điểm giá lúa cao.
Nông dân có lợi thì doanh nghiệp xuất khẩu lại khó khăn.
Do đó, các chuyên gia cho rằng để tạo ra con đường dài bền vững cho ngành lúa gạo.
Cần thiết phải sắp xếp lại thị trường, xây dựng chuỗi liên kết.
Làm sao khi tham gia vào chuỗi sản xuất này, không chỉ nông dân có lời mà doanh nghiệp cũng phải có lãi.
Khó trong liên kết thì một mặt là cái người nông dân thì còn sản xuất manh mún nhỏ lẻ.
Chúng ta muốn liên kết được thì chúng ta phải vô cánh đồng lớn.
Rồi chúng ta theo tổ hợp tác, hợp tác xã.
Thứ hai là phải có cái sự giữ chữ tín với nhau giữa doanh nghiệp với người nông dân.
Tránh trường hợp bẻ kèo.
Còn cái thứ ba thì phía ngân hàng cũng nên có cái sự hỗ trợ.
Cho người nông dân tiếp cận được cái nguồn vốn tín dụng để người ta đầu tư.
Đối với doanh nghiệp, chúng ta mà phải xem người nông dân là một khách hàng.
Là một đối tác tin cậy lâu dài, liên kết hợp tác lâu dài với người nông dân.
Trong cái quá trình mà liên kết này thì lợi ích thì chúng ta chia sẻ.
Còn rủi ro lợi ích thì chúng ta phải là hài hòa.
Rủi ro chúng ta phải chia sẻ với người nông dân.
Chúng ta phải sắp xếp lại cái trật tự này.
Mình tổ chức lại cái chuỗi giá trị về lúa gạo của mình.
Một cách hợp lý hơn với sự nhúng tay của không phải của nhà nước không.
Mà của các thành phần tham gia cái chuỗi giá trị này.
Người nhà khoa học cho tới người nông dân.
Phải theo cái sự mà hướng dẫn của nhà nước.
Và cái nhà doanh nghiệp hiện nay thì cũng không có cần phải là anh tranh mua tranh bán gì cả.
Thay vì anh phải ký hợp đồng luôn với lại cái.
Vừa ký hợp đồng với bạn hàng ở ngoài, lấy cái giá future, giá tương lai.
Nói về.
Đây là hợp đồng lại với cái tập đoàn sản xuất này hoặc là với hợp tác xã hoặc là cái nhóm hợp tác xã.
Để họ làm cái chuỗi cung ứng nguyên liệu tốt, giá thành hạ, có truy nguyên được nguồn gốc.
Đề án phát triển bền vững 1 triệu hecta chuyên canh lúa chất lượng cao và phát thải thấp gắn với tăng trưởng xanh.
Vùng đồng bằng sông Cửu Long đến năm 2030 cho thấy định hướng rõ ràng của chính phủ đối với ngành lúa gạo.
Khuyến khích các địa phương, doanh nghiệp hướng tới liên kết sản xuất ngành lúa gạo chất lượng cao.
Không chạy theo sản lượng mà đi vào chất lượng, giá trị gia tăng gắn với bảo vệ môi trường, thích ứng với biến đổi khí hậu.
Tuy vậy, liên kết sản xuất đồng nghĩa với doanh nghiệp phải đầu tư lâu dài và đồng bộ từ tất cả các khâu từ đầu vào đến đầu ra.
Nhu cầu vốn cho các hoạt động này vượt quá khả năng của hầu hết doanh nghiệp hiện nay.
Chính vì vậy, giải được bài toán về cơ chế vốn, tín dụng cho doanh nghiệp chính là khơi thông điểm nghẽn cho vấn đề liên kết trong thời gian tới.
Dù nằm cách trung tâm thành phố Hồ Chí Minh hơn 6 km, nhưng giá loạt căn hộ ở khu Thảo Điền, thành phố Thủ Đức, dọc tuyến metro số 1 vẫn cao ngất ngưỡng, lên đến cả trăm triệu một mét vuông.
Điển hình trong số đó là các căn hộ tại dự án Masteri Lumiere Riverside vừa bàn giao khách hàng hồi quý 4 năm.
sau ba năm truyền hình các căn hộ đã được đặt vào khu thảo điện tp thủ đức
Dự án 2 hecta này nằm tại mặt đường Võ Nguyên Giáp, phường An Phú, được xây dựng thành hai tòa cao ốc 36 tầng và hai tòa 44 tầng.
Một mặt của dự án được bao bọc bởi sông Sài Gòn, mặt còn lại tiếp giáp với các con đường lớn của thành phố Hồ Chí Minh.
Đặc biệt là nằm ngay nút giao của hai tuyến đường lớn nhất thành phố Hồ Chí Minh là xa lộ Hà Nội và Mai Chí Thọ.
Hiện trên các trang rao bán bất động sản, giá mỗi mét vuông căn hộ tại Masteri Lumia Riverside đang được rao bán chuyển nhượng 85.
Đến 125 triệu đồng một mét vuông, còn các căn penthouse rơi vào khoảng 200 triệu đồng một mét vuông.
Cách đó không xa, các căn hộ tại dự án Gateway Thảo Điền dù đã bàn giao được hơn 5 năm vẫn có giá trao bán chuyển nhượng khoảng 70 đến 125 triệu đồng một mét vuông.
Thậm chí, dự án The Vista cạnh đó đã được bàn giao hơn 10 năm nhưng giá rao bán thứ cấp hiện vẫn dao động ở mức 50 đến 75 triệu đồng một mét vuông.
Điểm chung của những dự án này đều cách trục đường lớn khoảng 50 mét.
Và hưởng lợi trực tiếp từ tuyến metro số 1 vào vận hành.
Sau hơn một tuần chiếu phim Đào, Phở và Piano, trang web đặt vé bị sập vì lượng truy cập cao, các suất kín chỗ.
Vì vậy, đơn vị chiếu mở thêm khung giờ phục vụ người xem, đồng thời được đề xuất chiếu tác phẩm này trên toàn quốc.
Bộ phim Đào Phở và Piano do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đặt hàng, kinh phí 20 tỷ đồng.
Quay năm 2023, phim lấy bối cảnh Hà Nội trong cuộc chiến 60 ngày đêm cuối năm 1946, đầu năm 1947, ca ngợi mối tình của anh tự vệ và tiểu thư Hà Thành.
Tác phẩm khắc họa một thời bom đạn gian khổ thiếu thốn khi con người luôn đối diện cái chết nhưng lạc quan yêu đời.
Điểm sáng trong không khí ác liệt của chiến tranh là tình người, tình yêu đất nước.
Dự án đoạt giải Bông Sen Bạc tại Liên hoan phim Việt Nam lần thứ 23 tháng 11 năm ngoái.
Tác phẩm gia nhập đường đua phim Tết năm 2024 cùng bộ phim Hồng Hà Nữ Sĩ.
Dự án thứ hai sử dụng kinh phí nhà nước năm 2023 của đạo diễn Nguyễn Tuấn Việt.
Trước kết quả bán vé khả quan, Cục Điện ảnh cho biết đã đề xuất Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch về việc chiếu phim trên toàn quốc.
Theo Cục trưởng Cục Điện ảnh, đơn vị chiếu phim Đào Phở và Piano với mục đích cống hiến cho khán giả, phục vụ ngành điện ảnh.
Còn doanh thu phải nộp 100% vào ngân sách nhà nước.
Để phổ biến dự án đến các cụm rạp toàn quốc, cần quy định về tỷ lệ phần trăm doanh thu cho các nhà phát hành.
Để tận dụng tối đa những cơ hội mà các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới mang lại.
Ngành dệt may đang đẩy mạnh việc sản xuất theo mô hình chuỗi cung ứng khép kín để tăng lợi thế và giá trị về kinh doanh.
Ghi nhận câu chuyện thực tế tại một số doanh nghiệp ở thành phố Hồ Chí Minh và phóng sự này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Là một trong số ít các doanh nghiệp dệt may Việt Nam hoàn thiện được chuỗi cung ứng khép kín.
Đơn vị này đã sớm lấy lại vị thế kinh doanh sau những biến động của thị trường toàn cầu.
Chiến lược phát triển là tập trung đầu tư chuỗi cung ứng khép kín từ sản xuất sợi, dệt ra thành phẩm và tiêu thụ.
Với công suất 3.000 tấn sợi, 20 triệu mét vải, cung cấp cho thị trường 3,3 triệu áo sơ mi, 1,5 triệu bộ veston và 6,5 triệu bộ đồng phục mỗi năm.
Lợi thế chuỗi cung ứng này đã giúp Tổng công ty May 28 được hưởng những ưu đãi về thuế nhập khẩu trong EVFTA và các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới.
Chúng tôi cũng tập trung vào phát triển ngành dệt và đặc biệt là ngành nhuộm.
Để có một cái dây chuyền khép kín thì nhờ có cái dây chuyền khép kín từ kéo sợi, dệt, nhuộm sang đến may.
Mà chúng tôi phần nào là cái việc mà chủ động nguyên phụ liệu của chúng tôi là sẽ chủ động rất là tốt.
Còn doanh nghiệp này cũng hoàn toàn chủ động tự nghiên cứu thị trường, thiết kế bộ sưu tập mang thương hiệu riêng.
Hoàn thiện, đóng gói và thương mại hóa sản phẩm, xuất khẩu sang châu Âu, Hoa Kỳ theo hình thức ODM.
Sản xuất theo đơn đặt hàng và OBM, sản xuất theo thương hiệu riêng của doanh nghiệp.
Trước thách thức mới từ hàng rào kỹ thuật của các nước nhập khẩu, đòi hỏi doanh nghiệp dệt may trong nước.
Không ngừng nghiên cứu, sáng tạo, cải tiến công nghệ, tạo ra các giá trị mới để duy trì thị trường.
Các doanh nghiệp cũng đang bắt đầu có cái hưng phấn trở lại, có cái tinh thần trở lại để làm sản xuất hàng.
Có sản lượng, có cái đầu ra thì có tăng hơn, cho nên đấy cũng là một cái phấn khởi cho ngành dệt may.
Do cái đòi hỏi mới của tiêu dùng, do cái đòi hỏi mới của những cái thị trường.
Nhập khẩu hàng hóa của Việt Nam do những cái cam kết của Việt Nam.
Trên thực tế, Thành phố Hồ Chí Minh cũng đang triển khai là có rất nhiều dự án.
Mà vai trò của thành phố, của nhà nước ở đây là rất lớn.
Theo Hiệp hội Dệt may Việt Nam Vitas, năm 2024, dự báo thị trường sẽ còn nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, ngành dệt may vẫn có cơ hội nếu đầu tư sản xuất xanh, bền vững và thể hiện tốt trách nhiệm của nhà sản xuất.
Năm 2024, mục tiêu.
Mà ngành này đặt ra là sẽ đạt kim ngạch xuất khẩu 44 tỷ đô la Mỹ, tăng 9,2% so với năm 2000.